Đơn vị tổ chức thu phí đường bộ sẽ bị phạt tiền từ 50 đến 70 triệu đồng nếu không chấp hành yêu cầu của cơ quan quản lý nhà nước về việc triển khai các giải pháp khắc phục ùn tắc giao thông tại khu vực trạm thu phí.
Và đây là mức phạt được ghi rõ trong nghị định của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 tới.
Cụ thể, phạt tiền từ 8 đến 10 triệu đồng đối với tổ chức thu phí đường bộ có một trong các vi phạm.
Để số lượng ô tô xếp hàng chờ trước trạm thu phí trên một làn xe chờ dài nhất lớn hơn 100 đến 150 xe hoặc để chiều dài dòng xe xếp hàng chờ trước trạm thu phí từ 750 m đến 1.000 m.
Để thời gian đi qua trạm thu phí của một ô tô bất kỳ kể từ lúc dừng xe chờ thu phí đến lúc ra khỏi trạm thu phí lớn hơn 10 đến 20 phút.
Phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng nếu lượng ô tô xếp hàng chờ trước trạm thu phí 150 đến 200 xe hoặc để chiều dài dòng xe xếp hàng.
Để thời gian đi qua trạm thu phí của một ô tô bất kỳ kể từ lúc dừng xe chờ thu phí đến lúc ra khỏi trạm thu phí lớn hơn 20 đến 30 phút.
Phạt từ 30 đến 40 triệu đồng nếu số lượng xe ô tô xếp hàng chờ hơn 200 xe hoặc để chiều dài dòng xe xếp hàng hơn 2.000.
Thời gian đi qua trạm thu phí của một ô tô bất kỳ kể từ lúc dừng xe chờ thu phí đến lúc ra khỏi trạm thu phí lớn hơn 30 phút.
Đơn vị tổ chức thu phí đường bộ có.
Các vi phạm nói trên mà không chấp hành yêu cầu của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền về việc triển khai các giải pháp.
Để khắc phục ùn tắc giao thông tại khu vực trạm thu phí sẽ bị phạt tiền từ 50 đến 70 triệu đồng.